Đoàn công tác của Ban Kinh tế Trung ương do đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc tại tỉnh Hòa Bình về góp ý dự thảo văn kiện Đại hội Đảng bộ tỉnh Hòa Bình.
lần thứ mười bảy nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đồng chí Nguyễn Văn Bình đề nghị tỉnh Hòa Bình cần xác định đúng và tập trung khai thác các tiềm năng.
Lợi thế về vị trí địa lý, lịch sử, văn hóa và con người của tỉnh.
Khai thác tốt lợi thế về quỹ đất sẵn có, phát triển kinh tế xã hội của tỉnh phải đặt trong mối liên kết tổng thể.
Phát triển của vùng Trung Du và miền núi phía Bắc, vùng thủ đô Hà Nội.
Phát triển du lịch làm mũi nhọn, phát triển nông nghiệp theo hướng sản xuất hàng hóa đảm bảo có cơ cấu kinh tế hợp lý.
Phát triển vùng động lực là nhiệm vụ trọng tâm nhằm tạo sự lan tỏa đối với tất cả các vùng trong tỉnh.
Đặc biệt cần quan tâm đến chất lượng cuộc sống của người dân, phấn đấu đưa Hòa Bình trở thành tỉnh đáng sống.